Thông tin đến từ Đồng Tháp, đối tượng Nguyễn Văn Cang, chú thành phố Cao Lãnh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bắt giữ về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi đi đám cưới về, Cang đang nằm ngủ thì Nguyễn Quốc Đạt là con trai của Cang dẫn bạn về nhà đùa giỡn làm đối tượng không ngủ được.
Đối tượng đã tỉnh dậy chửi bới và đánh cháu Đạt. Một lúc sau, chị Huỳnh Thị Huyền là vợ của đối tượng về, thấy Đạt khóc nên đã dỗ con.
Lúc này đối tượng liên tiếp chửi chị Huyền nhưng chị Huyền không trả lời. Quá bực tức, đối tượng Cang đã dùng dao đâm Huyền bị thương nặng và tử vong sau đó tại bệnh viện.